Ngày hôm qua 29 tháng 11 tại thành phố Tam Kỳ, Quỹ Cộng đồng Phòng tránh Thiên tai phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Nam và Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình trao học bổng vì tương lai xanh cho thanh thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi lũ lụt trong thời gian vừa qua.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Quỹ cộng đồng phòng chống thiên tai đã trao tặng 40 sổ tiết kiệm, mỗi sổ 10 triệu đồng cho 40 học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, hiếu học trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bị ảnh hưởng bởi thiên tai bão lũ. Ngoài ra, Quỹ học bổng vì tương lai xanh cũng trao tặng 40 suất học bổng, mỗi suất có trị giá từ 2 đến 3 triệu đồng cho 40 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh bị ảnh hưởng bởi thiên tai. Cũng trong dịp này, Trung ương
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và Quỹ Cộng đồng Phòng chống thiên tai đã trao tặng kinh phí 300 triệu đồng để mua sắm trang thiết bị vật dụng dạy học cho ba trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Trà Ca, huyện Bắc Trà My, trường trung học cơ sở Kim Đồng, huyện Đông Giang, trường mẫu giáo Bình Minh, huyện Thăng Bình của tỉnh Quảng Nam.